chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đoàn công tác Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do Thứ trưởng Lê Tấn Dũng làm trưởng đoàn đã kiểm tra làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị về công tác hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo Nghị quyết 68 NQCP, Nghị quyết 68 và Quyết định 23/2021 QĐ-TTg, Quyết định 23. Báo cáo với đoàn công tác, ông Lê Nguyên Hồng, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Trị cho biết.
Sau khi nghị quyết 68 và quyết định 23 được ban hành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các sở, ban ngành, các địa phương quyết liệt triển khai để nhanh chóng đưa nghị quyết đi vào cuộc sống, kịp thời hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, các chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 đã kịp thời, đúng đối tượng, góp phần chia sẻ khó khăn, ổn định cuộc sống của nhân dân, người lao động, đảm bảo thực hiện mục tiêu kép.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Tấn Dũng ghi nhận những nỗ lực trong cộng đồng phòng chống dịch COVID-19 của Quảng Trị. Việc kiểm soát được dịch bệnh đã đảm bảo phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ sức khỏe của người dân.
Quảng Trị tiếp tục đẩy mạnh công tác hỗ trợ người dân gặp khó khăn do COVID-19. Đối tượng nào đã rõ ràng thì phải chi ngay, không để người dân phải chờ đợi lâu, tránh phát sinh các tiêu cực không đáng có.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền để người lao động, doanh nghiệp nắm bắt chính sách, tham gia đào tạo bồi dưỡng, nâng cao trình độ kỹ năng nghề để duy trì việc làm cho người lao động. Đồng thời cần rà soát lại đối tượng để đảm bảo không bỏ sót, làm sai đối tượng được hỗ trợ, tránh tình trạng trục lợi chính sách, Thứ trưởng Lê Tấn Dũng lưu ý.

Cho biết hệ thống mặt trận Tổ quốc thấu hiểu và sẻ chia với những khó khăn của nhân dân thành phố trong giai đoạn khó khăn vừa qua. Đại dịch tác động mạnh mẽ tới nhân dân thành phố, nhất là với hơn 1.500 trẻ em mồ côi và những người không nơi nương tựa, người có hoàn cảnh khó khăn.
Ông Chiến khẳng định với trách nhiệm của mình, hệ thống mặt trận Tổ quốc từ trung ương đến địa phương sẽ tiếp tục vận động mọi nguồn lực để hỗ trợ, chăm lo cho các em nhỏ mồ côi, người yếu thế trong xã hội.
Trước mắt là chăm lo hỗ trợ để mỗi người được đón Tết Nguyên đán.
trước mắt là chăm lo hỗ trợ để mỗi người được đón tết nguyên
Thành phố luôn ghi nhận những hình ảnh lãnh đạo, mặt trận Tổ quốc không chỉ trực tiếp đến thăm thành phố trong lúc khó khăn mà còn tổ chức các hoạt động hết sức thiết thực để kêu gọi đồng bào cả nước.
Huy động toàn lực hướng về thành phố bằng những hành động nghĩa cử cao đẹp.
Nhắc đến việc thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho rằng dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tp Hcm và các tỉnh thành vừa phải đối mặt với những khó khăn mà đại dịch gây ra, vừa phải lo bảo vệ sức khỏe nhân dân, phục hồi nhanh kinh tế không để đứt gãy, từng bước đưa cuộc sống người dân về lại trạng thái bình thường mới.
Với sự hỗ trợ, tập hợp tinh thần đại đoàn kết của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ hoàn thành các nhiệm vụ khó khăn đó và hướng tới triển khai những kế hoạch phát triển lâu dài để tiếp tục vươn lên.
Xứng tầm là đầu tàu cả nước, xứng đáng với sự tin yêu, gửi gắm của nhân dân cả nước. Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật cho các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.